Mới đây, lễ ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác tài chính giữa Bộ Tài chính Việt Nam và Bộ Tài chính Ba Lan đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây sẽ là khung khổ hợp tác giữa Bộ Tài chính hai nước nhằm mục tiêu tăng cường và thúc đẩy trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực quản lý thuế và tài chính công.
Bản ghi nhớ gồm 4 lĩnh vực hợp tác.
Thuế, đặc biệt là nội dung liên quan đến chống xói mòn cơ sở tính thuế và chuyển lợi nhuận.
Kinh nghiệm về quản lý thuế đối với nền kinh tế kỹ thuật số, kinh nghiệm về thanh tra, kiểm tra, quản lý thuế doanh nghiệp lớn, giá chuyển nhượng, kinh nghiệm về quản lý rủi ro.
Dự báo, phân tích tài chính, kinh tế vĩ mô, phục vụ việc xây dựng và thực thi chính sách tài khóa, tập trung vào chính sách thuế.
Quản lý nợ công, các lĩnh vực khác mà hai bên quan tâm và đồng thuận bằng văn bản.
Việc ký kết bản ghi nhớ về hợp tác tài chính sẽ góp phần củng cố, làm sâu sắc thêm mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ba Lan.